Hiện nay các trường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang tổ chức nhận hồ sơ trúng tuyển kỳ thi cao đẳng đại học.
Thống kê cho thấy nhiều ngành học đã nhận đủ chỉ tiêu ngay từ những ngày đầu tiên.
Bên cạnh đó vẫn có những ngành học tuy chỉ tiêu tuyển sinh khá lớn nhưng vẫn đang trong tình trạng thiếu sinh viên.
Sự mất cân đối này cho thấy việc chọn ngành nghề cũng như là công tác định hướng tuyển sinh đang có nhiều bất cập.
Ngay đợt đầu tiên làm thủ tục nhập học, Đại học Bách khoa Đà Nẵng có gần 90% hồ sơ được gửi giấy báo trúng tuyển.
Có một số ngành gần như đạt đủ chỉ tiêu tuyển sinh.
Tuy nhiên, đối với một số ngành học vẫn có nhu cầu tuyển dụng lao động cao như kỹ thuật nhiệt, kỹ thuật môi trường hay kỹ thuật xây dựng công trình thủy, lại thiếu vắng sinh viên nhập học, dù chỉ tiêu và điểm chuẩn đã được hạ xuống. Đây là những ngành mà chúng.
Cho thấy rằng là trong cái bối cảnh hiện nay thì rất là cần. Tuy nhiên là có thể là do các thí sinh, các phụ huynh người ta chưa nhận thức hết được cái tầm quan trọng của những ngành này nên cái lượng thí sinh đăng ký không cao.
Và cái kết quả thì nó khoảng đối với những cái nhóm ngành này thì nhập học nó khoảng từ 50 đến 60.
Còn đối với trường Đại học Kinh tế Đà Nẵng, sự chênh lệch với nhu cầu đăng ký tuyển sinh ngành kinh doanh quốc tế với các ngành thống kê, hệ thống thông tin quản lý là rất cao.
Để thu hút người học vào các ngành có nhu cầu xã hội thấp nhưng vẫn giữ được chất lượng đầu vào.
Nhà trường đã đưa ra mức chênh lệch học phí khá cao giữa các ngành học này.
Các cái nhóm ngành mà xã hội có nhu cầu cao thì chúng tôi đặt ra cái mức học phí cao. Và cái thứ hai là các cái nhóm ngành mà xã hội có nhu cầu thấp thì cái mức học phí thấp hơn và cái mức.

Có thể các anh chị là làm việc cũng như là các anh chị có cái thu nhập để bù đắp lại cái phí tổn mà họ đã đặt ra. Theo đánh giá của các trường đại học, xu hướng lựa chọn ngành học đang thiên về các ngành nghề ít tiếp xúc với môi trường bên ngoài như công nghệ thông tin hay quản lý kinh doanh quốc tế.
Bên cạnh đó, công tác tư vấn hướng nghiệp cho học sinh hiện nay vẫn còn vướng mắc.
Sự lựa chọn ngành nghề vẫn phụ thuộc nhiều vào phụ huynh nên dẫn đến sự chênh lệch cao khi đăng ký ngành học.
Trong năm vừa rồi thì khoảng 64% các em học sinh phổ thông.
Đăng ký lựa chọn tổ hợp các môn khoa học xã hội làm cái môn thi tốt nghiệp của mình.
Còn lại chỉ có hơn 30% là các em lựa chọn bài thi tổ hợp các môn khoa học tự nhiên để tính điểm tốt nghiệp.
Và tôi nghĩ rằng cái này, cái thông số này thì chúng ta cũng cần phải quan tâm để mà chúng ta chuẩn bị một cái lực lượng.
Cho cái sự phát triển của đất nước trong thời đại công nghiệp 4.0.
Kết thúc đợt làm thủ tục nhập học đầu tiên.
Đa số các trường đại học tại Đà Nẵng đã đạt trên 90% chỉ tiêu tuyển sinh.
Tuy nhiên, trước tình trạng sinh viên chỉ tập trung theo học các ngành hot.
Ít quan tâm đến các ngành vẫn có nhu cầu cao của thị trường lao động.
Đang là một vấn đề còn tồn tại trong công tác tư vấn tuyển sinh.
Điều này cảnh báo về tình trạng mất cân đối lao động trong một số ngành nghề có thể diễn ra trong tương lai.